Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay thứ ba ngày 31 tháng 12 mở đầu với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Sáng nay, Tòa Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên án sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đối với bị cáo Nguyễn Hữu Tín, 62 tuổi, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh.
Cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh bị cáo buộc liên quan đến vụ giao đất ở số 15 Thi Sách, phường Bến Nghé, quận 1.
Trái pháp luật cho công ty của Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Bốn bị cáo đồng phạm với ông Tín là Đào Anh Kiệt, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường Tp hcm.
Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm.
Nguyễn Thanh Trương, nguyên trưởng phòng đô thị, Văn phòng UBND tp Hồ Chí Minh.
Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng UBND tp Hồ Chí Minh.
Bản luận tội của Viện Kiểm sát nhận định hành vi của bị cáo đã vi phạm quy định của nhà nước, vi phạm quy định luật đất đai 2000.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền 6,7 tỷ đồng.
Hành vi này còn là nguyên nhân dẫn đến việc nhà nước chưa thu hồi được số tiền 802 tỷ đồng giá trị quyền sử dụng đất.
Sau 3 ngày làm việc, Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Tín 7 năm tù, bị cáo Đào Anh Kiệt 6 năm 6 tháng tù, bị cáo Trương Văn Út 5 năm tù, bị cáo Nguyễn Thanh Trương 3 năm tù, bị cáo Lê Văn Thanh 4 năm tù.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Đăng Mười, sinh năm 1978 và Nguyễn Đăng Minh, sinh năm 2000, là con trai của Mười.